Chiều nay, Tòa án Nhân dân Hà Nội tiếp tục xét xử sơ thẩm vụ án nhận hối lộ và vi phạm đấu thầu.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai và Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Sau khi các bị cáo và luật sư thực hiện bào chữa, đại diện Viện Kiểm sát trình bày phần đối đáp của mình.
Đại diện Viện Kiểm sát nêu các lý do truy tố, xét xử đối với bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Thay vì tạm đình chỉ điều tra dù bị cáo này đang bỏ trốn.
Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát quyết định giảm mức án đề nghị đối với ông Đinh Quốc Thái.
Cựu Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai từ 9 đến 10 năm tù xuống còn 8 đến 9 năm tù về tội nhận hối lộ.
Căn cứ mà Viện Kiểm sát đưa ra là do bị cáo Thái có thái độ rất thành khẩn, trung thực, nổi trội nhất trong vụ án.
Đồng thời thể hiện sự công tâm, ghi nhận của Viện Kiểm sát đối với tinh thần của bị cáo.